Cũng tại Nghệ An, hôm nay cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Nghệ An cho biết đã ra quyết định truy nã toàn quốc đối với Thái Văn Dung, 29 tuổi, trú tại xóm 4, xã Diễn Hạnh, huyện Diễn Châu về hành vi không chấp hành án quy định tại điều 304 Bộ luật hình sự.
Thái Văn Dung từng là đối tượng có nhiều hoạt động kích động, gây rối an ninh trật tự, chia rẽ khối đại đoàn kết dân tộc, thường xuyên đăng tải, phát tán các hình ảnh, thông tin tuyên truyền xuyên tạc về chủ trương, chính sách của Đảng, pháp luật của nhà nước.
Năm 2013, Thái Văn Dung bị Tòa án Nhân dân tỉnh Nghệ An kết án 4 năm tù về tội hoạt động nhằm lật đổ chính quyền nhân dân và 4 năm quản chế.
Sau khi chấp hành xong hình phạt tù, ngày 19 tháng 8 năm 2000.
Thái Văn Dung được đưa về địa phương xã Diễn Hạnh, huyện Diễn Châu, tỉnh Nghệ An để áp dụng biện pháp quản chế 4 năm.
Ubnd xã Diễn Hạnh đã lập 20 báo cáo về việc không chấp hành hình phạt quản chế của Thái Văn Dung và ra quyết định xử phạt hành chính 4 lần với Thái Văn Dung.
Về hành vi không chấp hành án phạt quản chế và đi khỏi địa phương khi chưa được các cấp có thẩm quyền cấp phép đi khỏi địa phương nơi quản chế.
Ban công an xã Diễn Hạnh, huyện Diễn Châu, tỉnh Nghệ An cũng đã gửi.
39 giấy triệu tập Thái Văn Dung theo đúng quy định của luật thi hành án hình sự và lập 27 biên bản xác minh vắng mặt tại địa phương đối với Thái Văn Dung.
Ngày 28 tháng 2 năm 2017, Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Nghệ An ra quyết định khởi tố bị can số 48 và lệnh bắt bị can để tạm giam đối với bị can Thái Văn Dung về tội không chấp hành án.
Quy định tại Điều 304 Bộ Luật Hình sự, nhưng Thái Văn Dung không có mặt tại nơi đăng ký hộ khẩu, nơi đăng ký tạm trú.
Sau khi xác minh, kết luận bị can Thái Văn Dung không có mặt tại nơi cư trú, ngày 8 tháng 3 năm 2017, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Nghệ An ra quyết định truy nã toàn quốc đối với Thái Văn Dung.
Sinh ngày 3 tháng 6 năm 1988, quê quán Diễn Hạnh, Diễn Châu, Nghệ An, nơi đăng ký hộ khẩu thường trú, xóm 4, xã Diễn Hạnh, huyện Diễn Châu, tỉnh Nghệ An, nghề nghiệp làm nông.
Tội danh bị khởi tố, không chấp hành án, quy định tại điều.
304 Bộ luật Hình sự nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam, bỏ trốn ngày 1 tháng 3 năm 2017. Nơi ở trước khi bỏ trốn, xóm 4, xã Diễn Hạnh, huyện Diễn Châu, tỉnh Nghệ An.
Bất kỳ người nào cũng có quyền bắt giải ngay người đang bị truy nã đến cơ quan công an, viện kiểm sát hoặc Ủy ban nhân dân nơi gần nhất.